Hôm nay ngày 22 tháng 4, vùng áp thấp nóng phía Tây đang suy yếu chậm, trên cao hội tụ gió trên mực 5.000 m đang được thiết lập.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây đang đầy dần lên với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn.
Nên ngày hôm nay 22 tháng 4, nắng nóng tiếp tục xảy ra ở phía Tây Bắc Bộ và Trung Bộ với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 38 độ.
Riêng vùng núi phía Bắc và Trung Trung Bộ có nắng nóng gay gắt với nền nhiệt độ từ 38 đến 39 độ, có nơi trên 40 độ.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ từ 11 đến 16 giờ.
Do ảnh hưởng của vùng hội tụ gió trên mực 5.000 m nên từ chiều tối nay, các tỉnh ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa rông diện rộng.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Cảnh báo nắng nóng diện rộng ở các tỉnh Tây Bắc, Bắc Bộ và Trung Bộ còn kéo dài.